Nằm trong chuỗi hoạt động thiết thực chào mừng 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2017 giữa hai nước Việt Nam Lào.
Chiều ngày 24 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra bế mạc lớp tập huấn nghiệp vụ phong trào thanh niên năm 2000.
Cho hơn 20 đồng chí là lực lượng nòng cốt trong lãnh đạo chỉ đạo công tác đoàn và phong trào thanh niên của Quân đội Nhân dân Lào.
Đến từ 18 cơ quan đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng Lào.
Lớp tập huấn diễn ra trong vòng một tháng với nhiều nội dung khác nhau như bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng.
Cũng như trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm tổ chức thực hiện công tác đoàn và phong trào thanh niên trong quân đội.
Nhất là ở đơn vị cơ sở, giữa cán bộ đoàn, cán bộ đảm nhiệm công tác thanh niên quân đội hai nước.
Xen kẽ với các hoạt động học tập, nghiên cứu trên giảng đường, các học viên tham quan mô hình.
Và đi thực tế tại quân khu 2, quân khu 4, quân đoàn 1, tập đoàn Viễn thông quân đội Việt Theo.
Qua lớp tập huấn, các học viên đã có cơ hội nghiên cứu thực tiễn, so sánh liên hệ giữa lý luận và thực tiễn.
Khi tham quan các hoạt động, mô hình, huấn luyện chiến đấu tại các đơn vị doanh nghiệp của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và tham quan một số di tích lịch sử cách mạng, văn hóa, qua đó hiểu sâu sắc hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Đây cũng là hoạt động có ý nghĩa nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị, gắn bó mối quan hệ hợp tác.
Hiểu biết giữa thanh niên quân đội và nhân dân hai nước, thể hiện tình cảm, trách nhiệm, tinh thần đoàn kết.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống đoàn kết, hữu nghị keo sơn giữa hai nước Việt Nam Lào anh em.